Ngày hội không khí sạch Việt Nam đã được tổ chức với thông điệp.
Không khí sạch, món quà xanh, gia đình khỏe mạnh.
Sự kiện nhằm góp phần gia tăng nhận thức cho mọi người về hiện trạng, nguyên nhân.
Cũng như tác động của ô nhiễm không khí đến sức khỏe cộng đồng.
Từ đó thúc đẩy thay đổi thái độ và hành vi trong việc cải thiện chất lượng không khí.
Sự kiện Ngày hội Không khí sạch Việt Nam là hoạt động mở đầu cho chiến dịch.
Không khí sạch Việt Nam được tổ chức hàng năm do Trung tâm Phát triển Sáng tạo Xanh Green ID khởi xướng.
Nhằm mục tiêu góp phần đưa tiếng nói của cộng đồng vào quá trình xây dựng.
Hoàn thiện và thực thi các chính sách về không khí sạch tại Việt Nam.
Sự kiện đã thu hút sự tham gia của rất nhiều người, đặc biệt là các gia đình có con nhỏ.
Với các hoạt động như chung tay vẽ tranh, cùng tham gia trò chơi.
Các bậc phụ huynh và các em nhỏ đã có những giây phút vui chơi, thư giãn.
Đồng thời nâng cao nhận thức và trách nhiệm của bản thân về ô nhiễm không khí.
Ngày hội về không khí sạch đây thì mình cũng rất là quan tâm. Với thứ hai là hôm nay là mình đi thì cũng có mấy bé con nhà mình nữa, thì bản thân mình thì cũng đã hiểu, thì mình cũng muốn là các bé hiểu được ý nghĩa về cái ngày hội này.
Và ý nghĩa việc bảo vệ môi trường nên là mình cho bé vào đây.
Trong sự kiện cũng trưng bày triển lãm những giải pháp hạn chế ô nhiễm không khí.
Mang đến cho người tham dự nhiều thông tin hữu ích.
Cũng như những cách thức đơn giản mà hiệu quả để bảo vệ sức khỏe trước ô nhiễm không khí.
Thông điệp mà chúng tôi muốn nhắn gửi tới tất cả các người dân, các bố mẹ và các con.
Trong cái ngày hội hôm nay đó là.
Không khí sạch, món quà xanh và gia đình khỏe mạnh.
Thì đấy là thông điệp và cũng là một cái mong ước, một cái lời chúc của chúng tôi.
Dành cho tất cả các ông bố bà mẹ và các con trong cái dịp Giáng sinh như này.
Nhiều người tham dự cũng đã cùng nhau gửi gắm những thông điệp thể hiện quyết tâm thay đổi bản thân.
Để giảm thiểu ô nhiễm không khí cũng như cải thiện chất lượng không khí tại nơi mình sinh sống.